Thưa quý vị, phát biểu trong cuộc gặp Thủ tướng Iraq Mohammed Siana Sudani đang thăm ở Mỹ.
Tổng thống Mỹ Joe Biden cho biết Mỹ muốn ngăn chặn xung đột ở Trung Đông Iran lan rộng.
Nhưng cam kết sẽ bảo vệ Israel sau cuộc tấn công của Iran nhằm vào đồng minh chủ chốt của Washington.
Tổng thống Biden nhấn mạnh.
Mỹ cam kết đảm bảo an ninh cho Israel, cam kết về một lệnh ngừng bắn để các con tin có thể trở về nhà.
Và ngăn chặn xung đột leo thang.
Chúng tôi cũng cam kết đảm bảo an toàn cho các nhân viên và đối tác của Washington trong khu vực, trong đó có Iraq.
Về phần mình, Thủ tướng Iraq Mohammed Shia al-Sudani kêu gọi các bên kiềm chế.
Và thúc đẩy mọi nỗ lực nhằm ngăn chặn xung đột lan rộng trong khu vực.
Cuộc gặp diễn ra trong bối cảnh Israel đang cân nhắc phản ứng trước cuộc tấn công bằng máy bay không người lái và tên lửa của Iran tối 13 tháng 4.
Chính quyền Tehran cho biết cuộc tấn công vừa qua nhằm trả đũa vụ tòa lãnh sự trong đại sứ quán Iran ở Syria bị oanh kích.
Tổng thống Biden kêu gọi Israel cân nhắc thận trọng và có chiến lược trước khi đưa ra phản ứng vì có thể khiến xung đột lan rộng.
Cũng tại cuộc gặp, hai nhà lãnh đạo đã nhất trí duy trì nỗ lực hướng tới việc rút liên minh quân sự do Mỹ dẫn đầu.
Nhằm chống lại các phần tử Hồi giáo cực đoan ở Iraq.
Liên minh này được thành lập vào năm 2014 nhằm chống lại tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Khi đó IS chiếm giữ gần 30% diện tích lãnh thổ Iraq và nhiều khu vực của Syria.